Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ tại các tỉnh phía Nam.
Triệt phá thành công đường dây làm giả giấy tờ, con dấu, biển số xe quy mô lớn.
Chiều ngày 25 tháng 8, lực lượng chức năng bất ngờ đột kích vào 7 địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai.
Qua đó thu giữ hàng nghìn bằng lái xe, biển số xe, thẻ căn cước, bằng đại học, giấy đăng kiểm, thẻ nhà báo và sổ đỏ giả.
Tại đây còn phát hiện nhiều dụng cụ máy móc dùng để in ấn, sản xuất, phôi dấu các loại.
Đường dây này đã tồn tại nhiều tháng qua, hoạt động với thủ đoạn tinh vi, liên tục thay đổi địa điểm để tránh bị phát hiện.
Lực lượng chức năng đã mất nhiều tháng để theo dõi và triệt phá.
Gần 20 đối tượng liên quan đã bị bắt giữ, vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra mở rộng.